Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay Chủ nhật ngày 25 tháng 7 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Trong phiên thảo luận ngày hôm nay, nhiều đại
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, trong phiên thảo luận ngày hôm nay tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15, nhiều đại biểu đồng tình với nhận định vaccine là một trong những chìa khóa quan trọng để ứng phó với dịch bệnh hiện nay và cần tăng cường các biện pháp để đảm bảo nguồn vaccine phòng dịch.
Giải trình làm rõ một số vấn đề về lĩnh vực y tế, công tác phòng chống dịch COVID-19 thời gian qua trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã thông tin thêm về chiến lược vaccine của Việt Nam.
Chính phủ đã tập trung chỉ đạo triển khai quyết liệt chiến lược vaccine trên toàn diện các lĩnh vực mua, nhập khẩu, nhận chuyển giao công nghệ, nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước và tổ chức tiêm.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng chỉ rõ những khó khăn do tình hình khan hiếm vaccine trên toàn cầu, khả năng sản xuất của các nhà máy có hạn. Cùng với đó, các trung tâm sản xuất vaccine của thế giới như Ấn Độ bị ảnh hưởng nặng nề của đại dịch nên đã dừng xuất khẩu vaccine cho các nước.
Đến thời điểm hiện nay, chúng ta đã có các cam kết, thỏa thuận.
Hợp đồng và nhận được nhiều nguồn viện trợ từ Trung Quốc, Mỹ, Nhật, Úc và Anh và các nước khác với số lượng trên 130 triệu liều, đang nỗ lực đàm phán để ký kết trên 40 triệu liều để nâng tổng số lên 170 triệu liều vào năm 2021.
Đồng tình và đánh giá cao những nỗ lực và giải pháp của chính phủ trong việc đảm bảo vaccine, nhiều đại biểu cũng đề nghị sau khi Quốc hội phê chuẩn chủ trương về tiếp cận nguồn cung, sản xuất vaccine trong nước, cần có những cơ chế đặc thù, tập trung nguồn lực để đảm bảo đáp ứng nhu cầu vaccine hiện nay.
Tôi đề nghị Chính phủ, Bộ Y tế cần đẩy mạnh hơn nữa trong việc đưa vaccine về nước, trong đó có việc khuyến khích, hỗ trợ các doanh nghiệp trong việc tiếp cận, chung tay cùng chính phủ để đưa vaccine về Việt Nam.
Ở Đồng Nai nơi tôi ứng cử thì có và một số địa phương khác thì có những doanh nghiệp đã chủ động liên hệ tiếp cận được cái nguồn vaccine, đã đề nghị Bộ Y tế hỗ trợ và rất mong được Bộ Y tế quan tâm hướng dẫn để nhân dân ở các vùng tâm dịch như Đồng Nai chúng tôi được sớm được tiêm vaccine.
Việc đầu tư mua sắm sinh phẩm.
Vật tư trang thiết bị y tế kịp thời hiệu quả là nhiệm vụ quan trọng cấp bách hiện nay.
Tuy nhiên, trong thực tế, việc này đang có những cái vướng mắc về mặt pháp lý, đồng thời xuất hiện tâm lý sợ trách nhiệm, trông chờ dựa vào cấp trên của một bộ phận cán bộ chủ trì, nên có nghị quyết chuyên đề riêng về phòng chống dịch Covid trong tình hình hiện nay.
Vì trong khi nhiều vấn đề liên quan đến luật chưa thể sửa đổi bổ sung, trong khi độ trễ của việc thực hiện các quy định của pháp luật thường kéo dài, thì việc ra một nghị quyết.
Chuyên đề của Quốc hội là cần thiết, là khách quan, là cái mẫu để tạo sự chủ động, linh hoạt cho chính phủ trong điều hành, tập trung xử lý các tình huống khẩn cấp trong phòng chống dịch.
Cũng trong chiều nay, nhiều ý kiến đề nghị Việt Nam đã tiếp cận được với công nghệ vaccine do Mỹ chuyển giao, cùng với đó đang nghiên cứu phát triển vaccine do Việt Nam sản xuất.
Cần tập trung để hoàn thiện những nghiên cứu này, từ đó sớm đưa vào sử dụng những vaccine sản xuất trong nước, góp phần đảm bảo nguồn cung và ứng phó với dịch bệnh. Sáng nay.

Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an, đồng chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, đại diện Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an và lãnh đạo công an một số đơn vị địa phương đã báo cáo về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời đề xuất các biện pháp nhằm triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch trong thời gian tiếp theo.
Phát biểu chỉ đạo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, ngay từ ngày đầu tham gia phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an cùng với lực lượng y tế là những lực lượng tuyến đầu của tuyến đầu.
sự lãnh đạo công an là y y tế mà ngoài ra đặc biệt công an lãnh đạo công an thì rất là công cấp nhất là từ khi các ổng chí sau này các ổng chí phủng bố toàn bộ hệ thống công an chính quyền cho sản dự kinh xuống huyện xuống xa

Thật trong chống dịch mà còn làm cái lực lượng tham mưu rất là chuẩn xác và kiên định đối với cấp ủy, chính quyền các cấp trong cái chiến lược chống dịch. Tôi trước hết là rất là cảm ơn anh em. Tôi cũng rất chia sẻ những vất vả của anh em bây giờ toàn quốc rồi, nhưng mà đặc biệt là các cái tỉnh ở phía Nam bây giờ, và đặc biệt đấy là anh em ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian tới.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, tập trung sức mạnh của lực lượng công an trong truy vết, quản lý tốt luồng xanh.
Cũng như phân luồng giao thông trong nội tỉnh, hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự đối với hệ thống cai nghiện của ngành lao động thương binh và xã hội.
Đảm bảo an ninh, an toàn thông tin để củng cố lòng tin của nhân dân đối với các chiến lược, quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp thu những ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn và Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị công an các đơn vị địa phương ghi nhận và tiếp thu các nội dung chỉ đạo của đồng chí Phó Thủ tướng.
Để tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương và các đơn vị của Bộ Công an triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả, tiếp tục rà soát, tham mưu với lãnh đạo các tỉnh thành phố.
Thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, phối hợp chặt chẽ với ngành giao thông vận tải ở các địa phương, thống nhất phân luồng xanh, tận dụng thời gian vàng hiện nay để tập trung truy vết.
Đồng thời phải quản lý, đảm bảo tốt về an ninh mạng, an ninh khu công nghiệp, an ninh biên giới, tận dụng tối đa nguồn kinh phí, phương tiện phòng chống dịch của địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền hình ảnh đẹp của lực lượng công an tham gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an thành phố Hà Nội cố gắng khắc phục khó khăn, triển khai mọi biện pháp để người dân Hà Nội thực hiện nghiêm chỉ thị 16, giữ an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Đó là chỉ đạo của đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Tại buổi họp trực tuyến về công tác phòng chống dịch bệnh với Công an tp Hà Nội được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Với tinh thần chủ động quyết liệt, Công an thành phố Hà Nội cho biết đã triển khai bố trí lực lượng.
Làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Rút kinh nghiệm sau ngày đầu thực hiện chỉ thị 16 giãn cách xã hội, Công an thành phố Hà Nội đã tham mưu xây dựng nhiều giải pháp.
Nhằm tháo gỡ các khó khăn, hạn chế tình trạng ùn ứ tại các chốt phòng chống dịch nơi cửa ngõ thủ đô.
Đồng thời lập ban chỉ huy kết nối với Ủy ban nhân dân thành phố, ứng trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng giải quyết các tình huống đột xuất bất ngờ.
Sau khi nghe báo cáo cũng như theo dõi chung tình hình thực tế, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Công an thành phố Hà Nội.
Cố gắng khắc phục khó khăn, triển khai mọi biện pháp để người dân Hà Nội thực hiện nghiêm chỉ thị 16, giữ an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Tại các điểm chốt phòng chống dịch, Công an tp Hà Nội có trách nhiệm tham gia bảo đảm an toàn giao thông.
Đồng thời phải tham mưu với cấp ủy chính quyền, ban chỉ đạo, tính toán xử lý các tình huống cụ thể, tránh gây phiền hà cho người dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu Công an Hà Nội phải đảm bảo an toàn tại các trại giam, các nhà tạm giam, tạm giữ ở mức cao nhất.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho cán bộ chiến sĩ để có thể thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch.
Nhanh chóng lấy lại sự thanh bình cho thủ đô.
Trước diễn biến dịch bệnh vô cùng phức tạp với hàng nghìn ca nhiễm mỗi ngày.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã ban hành chỉ thị số 12 tiếp tục tăng cường các biện pháp mạnh hơn.
Nhằm triển khai hiệu quả công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Qua đó giám sát chặt chẽ việc thực hiện giãn cách tại các khu cách ly, phong tỏa.
Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thành phố cũng khoanh vùng phong tỏa nhiều khu vực phát sinh ổ dịch và nơi có nhiều ca mắc.
Tuy nhiên, số ca mắc COVID-19 vẫn không ngừng gia tăng mỗi ngày.
Đáng chú ý là việc lây lan dịch bệnh trong các khu cách ly, phong tỏa.
Ngoài nguyên nhân khách quan là do chủng virus Delta diễn biến rất nhanh và khó lường.
Thì nguyên nhân chủ quan rất đáng lưu ý.
Đó là nhiều địa bàn chưa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Cả từ phía lực lượng chức năng và người dân thành phố.
Chính vì thế, từ nay đến ngày 1 tháng 8.
Tranh thủ thời gian giãn cách, thành phố chủ trương siết chặt quản lý đối với các khu cách ly.
Phong tỏa, đề nghị người dân thực hiện việc tự cách ly nghiêm túc.
Cách ly người với người, gia đình cách ly với gia đình, không được tiếp xúc với hộ gia đình xung quanh.
và các người dân chỉ được phát ra ở nhà thiêu cầu cấp cứu y tá

Tại nhà thì thành phố sẽ tăng cường việc cung ứng hàng hóa, sẽ hỗ trợ cho những người có hoàn cảnh khó khăn, những người yếu thế và sẽ xử lý tốt hơn các cái tình huống y tế, các cái tình huống khẩn cấp khác.
Trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 17 ngày giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 và ghi nhận hơn 58.000 ca nhiễm trong đợt bùng phát thứ tư.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong yêu cầu bắt đầu từ ngày mai 26 tháng 7.
Sau 18 giờ mỗi ngày, người dân không nên ra đường.
Các hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng tới 6 giờ sáng hôm sau.
Để đảm bảo giãn cách xã hội, hạn chế việc đi lại của người dân.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, lực lượng công an, quân sự, chính quyền địa phương.
Tăng cường tuần tra kiểm soát 24.
Và phải tái kiểm tra thường xuyên việc chấp hành quy định tại khu dân cư.
Trên đường phố và xử lý thật nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thậm chí tạm giữ hành chính trong trường hợp chống đối người thi hành công vụ.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế, trong ngày hôm nay.
Nước ta có 1.755 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 6 giờ cho đến 19 giờ ngày hôm nay.
Có thêm 3.552 ca mắc mới covid mười chín.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên bảy.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh đứng đầu về số ca mắc mới là 4.555 ca.
Tiếp theo là Bình Dương 1.249 ca.
Về tiến trình tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 4,5 triệu liều.
Và Việt Nam đã tiếp nhận thêm hơn 3 triệu liều vaccine Moderna.
Do chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ thông qua cơ chế COVAX.
Trong đó gần 1,5 triệu liều đã được chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh vào tối qua 24 tháng 7.
Còn hơn 1,5 triệu liều sẽ đến Hà Nội vào tối ngày hôm nay.
Chiều nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn.
Tìm các hành khách từng đi trên xe của hãng taxi Sơn Tây.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 21 tháng 7, khách đón xe từ Ngọc Tảo Phúc Thọ đi bệnh viện Sanh Pôn.
Xe biển số 30A 86622 của hãng taxi Sơn Tây.
Khoảng 13 h 40 phút ngày 23 tháng 7, khách đón xe ở Trung Sơn Trầm ra Phú Hà Sơn Tây.
Xe biển số 30A 86622 của hãng taxi Sơn Tây.
CDC Hà Nội đề nghị người đi xe taxi thực hiện tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế.
trung tâm y tế trên địa bàn hoặc gọi điện đến số chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm để được hỗ trợ
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm lại các hoạt động.
Nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua.
Phát biểu kết luận hội nghị giao ban đánh giá tình hình kết quả công tác công an tháng 7 năm 2021.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an ghi nhận biểu dương tinh thần nỗ lực.
Cố gắng khắc phục khó khăn của cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương trong tháng qua.
Thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có nhiều diễn biến nhanh, phức tạp cùng ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn.
Các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng của đất nước.
Chủ động nắm tình hình, tập trung lực lượng triển khai thực hiện có hiệu quả các kế hoạch.
Phương án đảm bảo an ninh trật tự, giải quyết kịp thời các vấn đề phức tạp nảy sinh, không để bị động bất ngờ.
Thảo luận tại tổ chương trình kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đa số các đại biểu đều tán thành với sự cần thiết của chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025 và xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025 nhằm tiếp tục phát huy những thành tựu, khắc phục tồn tại hạn chế.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, từng bước tăng tính bền vững của kết quả giảm nghèo, nâng cao đời sống của một bộ phận nhân dân để không ai bị bỏ lại phía sau. Chiều ngày 20 tháng 7 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp xã giao đồng chí Orlando Nicolas Hernandez Gildan, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền.
Cộng hòa Cuba tại Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng tới đồng chí đại sứ nhân dịp đến Việt Nam nhận nhiệm kỳ công tác.
Đồng thời mong muốn thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba tích cực hỗ trợ lẫn nhau.
Trong tất cả các lĩnh vực mà hai bên có thế mạnh, đặc biệt hỗ trợ liên hệ để Việt Nam nói chung.
Và Bộ Công an nói riêng được tiếp cận chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine ngừa COVID-19 do Cuba sản xuất.
Và đối với một số lĩnh vực khác mà Cuba có thế mạnh.
Làm việc với lãnh đạo Cục Y tế và hai.
Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương đánh giá cao đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân.
Chi viện hỗ trợ tỉnh Bắc Giang và vận hành bệnh viện giã chiến số 2 Bắc Giang.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cho biết quan điểm của Chính phủ, Bộ Y tế cũng như Bộ Công an.
Là cần phải triển khai tiêm chủng sớm nhất, khi nào có vaccine về đến Việt Nam là phải chủ động tiêm chủng ngay, không chậm trễ.
Bên cạnh đó, các đơn vị tiếp tục chuẩn bị lực lượng y tế để chi viện chống dịch cho các tỉnh phía Nam và bất kỳ đâu khi có yêu cầu.
Chiều ngày 20 tháng 7, Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đã tổ chức họp bàn kế hoạch chương trình tổ chức các hoạt động kỷ niệm và phong trào thi đua.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Các thành viên ban chỉ đạo cần chủ động nghiên cứu, xây dựng nội dung, kế hoạch tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Theo chức năng, nhiệm vụ được phân công, đảm bảo các hoạt động thi đua được tổ chức trọng thể, ý nghĩa, hiệu quả, tiết kiệm.
Phù hợp với diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19 và đảm bảo phong phú về hình thức, sâu sắc về nội dung, gắn với phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 74 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, Công an tỉnh Lạng Sơn và Hưng Yên đã tổ chức thăm hỏi, tặng quà đối với thân nhân gia đình liệt sĩ Công an Nhân dân trên địa bàn.
Tại Lạng Sơn, đoàn công tác công an tỉnh đã đến thăm, tặng quà thân nhân gia đình liệt sĩ, anh hùng lực lượng vũ trang.
Hứa Văn Tấn, nguyên cán bộ công an thành phố Lạng Sơn, hy sinh trong khi đấu tranh bắt giữ tội phạm ma túy.
Và gia đình liệt sĩ Nông Khắc Mẫn, nguyên cán bộ công an, hy sinh khi đấu tranh chống tội phạm.
Tại các gia đình, lãnh đạo công an tỉnh đã ân cần động viên, chia sẻ cùng gia đình, bày tỏ lòng tri ân sâu sắc trước những cống hiến, hy sinh của các gia đình chính sách.
Đồng thời cũng mong muốn các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng lực lượng công an nhân dân, động viên con cháu chấp hành tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Tại Hưng Yên, đoàn công tác Công an tỉnh Hưng Yên đã đến dâng hương, dâng hoa viếng nghĩa trang liệt sĩ tại xã Hồng Vân, xã Vân Du, huyện Ân Thi và gia đình anh hùng lực lượng vũ trang Công an Nhân dân Bùi Thị Cúc tại xã Vân Du, huyện Ân Thi.
Dâng hương tưởng nhớ các chiến sĩ cách mạng, đồng bào bị giặc Pháp giết hại tại di tích lịch sử quốc gia Cây Đa và đền La Tiến, xã Nguyên Hòa, huyện Phù Cừ. Thăm và tặng quà, cấp thuốc cho thân nhân các gia đình liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng và các đối tượng chính sách trên địa bàn xã Hồng Vân, huyện Ân Thi và xã Tam Đa, huyện Phù Cừ.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực nhằm tri ân các đối tượng chính sách, thân nhân liệt sĩ và thương binh công an nhân dân, cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ lực lượng công an ôn lại truyền thống hào hùng của dân tộc, tiếp tục tu dưỡng, rèn luyện, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tiếp theo của bản tin.
Sự xuất hiện của các biến chủng và xu hướng độ tuổi của người mắc thay đổi đã sinh ra những triệu chứng mới của bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Giao tranh ác liệt giữa lực lượng quân chính phủ Yemen và các tay súng Houthi đã khiến ít nhất 50 người thiệt mạng.
Bản tin nhật ký an ninh xin được tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cho rằng người nhà mình trốn trong nhà hàng xóm nên Nguyễn Xuân Thủy đã đột nhập vào nhà hàng xóm rồi hai bên xảy ra xô xát, hậu quả khiến ông Lê Tuấn tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Xuân Thủy.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột về hành.
Giết người. Tại cơ quan công an, Thủy khai nhận do đang có chuyện tức giận với người nhà của mình nên đi tìm người nhà về để giải quyết.
Thủy cho rằng người nhà của mình đang ở trong nhà ông Tuấn không chịu về nên đã cầm theo một khúc gỗ treo tường vào nhà ông Tuấn để tìm.
Khi vào trong nhà gặp ông Tuấn, giữa hai bên có lời qua tiếng lại và xảy ra xô xát. Thủy đã lấy một cây dựa và một số hung khí đánh nhiều nhát vào đầu và người ông Tuấn.
Khi thấy ông Tuấn nằm bất động, Thủy bỏ về nhà tắm rửa.
Thay quần áo dính máu rồi gói vào túi ni lông đem ra vứt vào sọt rác trước nhà của chị mình ở kế bên.
Dùng vũ khí nóng để đe dọa người khác nhằm giải quyết mâu thuẫn, Trần Văn Giảo, chú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên, vừa bị công an huyện Tây Hòa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo thông tin ban đầu, vào trưa ngày 20 tháng 7, Trần Văn Giảo phát sinh mâu thuẫn với gia đình bà Vương Thị Tĩnh, trú cùng khu phố.
Sau đó Giảo và người nhà cầm dao và súng cồn tự chế đến chửi bới, hàm dọa, đòi đánh gia đình bà Tĩnh.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường và mời những người có liên quan về trụ sở để làm việc.
Tại đây, Trần Văn Giảo và người nhà tiếp tục lớn tiếng chửi bới, xô đẩy, dùng tay đấm lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Ngay lập tức, cán bộ công an đã lập biên bản tạm giữ hình sự đối với đối tượng này.
Được biết, Giảo là đối tượng hình sự cộng cán, nhiều lần cùng vợ và con ngang nhiên gây sự với người dân địa phương.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Trọng Quý.
Trú tại thành phố Thanh Hóa về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại khu vực phố Thành Yên, phường Quảng Thành, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện Nguyễn Trọng Quý điều khiển xe máy không gắn biển kiểm soát.
Không đội mũ bảo hiểm nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện trong cốp xe của Quý có một túi da màu đen, bên trong có một khẩu súng côn và ba viên đạn đã lắp sẵn.
Quý khai đem theo súng và đạn để phòng thân.
Hiện phòng cảnh sát cơ động đang phối hợp với phòng an ninh điều tra công an tỉnh để giải quyết vụ việc.